Trước những khó khăn vướng mắc phát sinh trong quá trình triển khai thực hiện dự án thu phí tự động không dừng.
Bộ Giao thông Vận tải vừa quyết định thành lập tổ công tác để đẩy mạnh việc triển khai dự án này.
Tổ công tác gồm 20 thành viên có nhiệm vụ giúp Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo kiểm tra giám sát.
Giải quyết các khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai, thực hiện dự án thu phí tự động không dừng.
Bảo đảm tiến độ, chất lượng, kết nối liên thông toàn hệ thống.
Hoạt động của tổ công tác không thay thế chức năng, nhiệm vụ và trách nhiệm của các chủ thể tham gia các dự án thu phí tự động không dừng.